Liên quan đến vụ án nhắn tin đe dọa Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng, ngày 9 tháng 2, Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa mở phiên xét xử sơ thẩm đối với bị cáo Đào Tấn Cường, tuyên phạt bị cáo Cường 18 tháng tù giam.
Sau một ngày xét xử sơ thẩm, Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã tuyên phạt bị cáo Đào Tấn Cường 18 tháng tù giam vì hành vi đe dọa giết người thuộc trường hợp đối với nhiều người.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát, ngày 11 tháng 7 năm 2017, bị cáo Đào Tấn Cường đã mua điện thoại cũ và sim không đăng ký, nhắn tin vào số máy của ông Huỳnh Đức Thơ, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân và ông Trần Phước Sơn, Phó Chánh Văn phòng Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Các tin nhắn có nội dung ám chỉ sẽ gây nguy hiểm đến cá nhân ông Thơ, ông Sơn và người thân trong gia đình.
Tại phần xét hỏi, bị cáo Đào Tấn Cường đã thừa nhận hành vi nhắn tin đe dọa của mình đối với ông Huỳnh Đức Thơ và ông Trần Phước Sơn.
Căn cứ vào các chứng cứ và tính chất của vụ án, sau khi nghị án, hội đồng xét xử đã tuyên bố bị cáo Đào Tuấn Cường phạm tội đe dọa giết người, tuyên phạt bị cáo Cường 18 tháng tù giam.